Ngay sau khi kết thúc hội nghị các bộ trưởng phụ trách thương mại APEC lần thứ 23 MRT 23.
Diễn đàn Hợp tác Châu Á Thái Bình Dương APEC vào chiều ngày hôm nay 21 tháng 5.
Chủ tịch Hội nghị MRT 23, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã chủ trì họp báo.
Thông báo kết quả và giải đáp các vấn đề liên quan đến hội nghị MRT 23.
Bộ trưởng phụ trách thương mại, đại diện thương mại các nền kinh tế thành viên APEC.
Cùng tham dự và trả lời báo chí những nội dung liên quan đến triển vọng hợp tác thương mại trong khu vực.
Thông báo kết quả hội nghị MRT 23, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho biết.
Đến trưa ngày 21 tháng 5, Hội nghị các bộ trưởng phụ trách thương mại APEC lần thứ 23.
Đã kết thúc tốt đẹp với những kết quả thiết thực cho cộng đồng khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Triển khai hiệu quả chủ đề và bốn ưu tiên của năm APEC 2017 về tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Các nền kinh tế.
Thành viên đều ủng hộ mạnh mẽ sự cần thiết duy trì vai trò của APEC là động lực của tăng trưởng và liên kết kinh tế khu vực.
Là cái nôi của các ý tưởng hợp tác, liên kết khu vực vì thịnh vượng chung của châu Á Thái Bình Dương.
Hội nghị nhất trí tiếp tục thúc đẩy việc hoàn tất các mục tiêu Bogor về tự do hóa thương mại và đầu tư vào năm 2020.
Hội nghị cũng thể hiện quyết tâm của APEC trong việc tiếp tục xây dựng một hệ thống thương mại đa phương bền vững.
Minh bạch, lấy luật lệ làm cơ sở và là nền tảng quan trọng cho thương mại quốc tế.
Hội nghị MIT 23 và các cuộc họp liên quan đã đánh dấu nửa chặng đường của năm APEC Việt Nam 2000.
Và tôi tin tưởng rằng những kết quả đã đạt được tại hội nghị MIT 23 lần này sẽ là những cơ sở quan trọng.
Để các thành viên của APEC sẽ tiếp tục thảo luận ở các cấp cũng như các hội nghị bộ trưởng sẽ diễn ra trong những tháng tới.
Đóng góp vào tiến trình hợp tác APEC trong năm 2000.
Đối với câu hỏi của phóng viên.
Về việc cam kết của Hoa Kỳ như thế nào trong việc thúc đẩy cơ chế thương mại song phương.
Cũng như hợp tác thương mại trong các khuôn khổ đa phương của APEC.
Trưởng đại diện thương mại Hoa Kỳ, ông Robert Lighthizer cho biết.
Chúng tôi đánh giá cao vai trò thương mại của khu vực APEC.
APEC đã giúp tạo ra một sự đồng thuận về thương mại quốc tế, thương mại công bằng.
Đây đều là những mục tiêu mà Hoa Kỳ muốn thúc đẩy.
Tôi cũng đến đây để gặp những người đồng cấp của mình.
Và đã có những trao đổi rất bổ ích với họ.
Về những vấn đề song phương liên quan đến thương mại giữa các quốc gia.
Cũng như chính sách thương mại chung.
Để làm sao tìm được những hướng hợp tác tốt nhất trong khuôn khổ APEC.
Ngoài ra, hội nghị các bộ trưởng phụ trách thương mại APEC lần thứ 23.
Đã rà soát việc xây dựng một số sáng kiến và ưu tiên của năm APEC hai nghìn.
Như tiếp tục triển khai tuyên bố Lima về khu vực mậu dịch tự do châu Á Thái Bình Dương.
Xây dựng khuôn khổ tạo thuận lợi cho thương mại điện tử xuyên biên giới.
triển khai sáng kiến
Triển khai sáng kiến về công nghiệp hỗ trợ.
Xây dựng kế hoạch hành động về thúc đẩy kinh tế, tài chính và xã hội trong khu vực APEC.
Xây dựng khuôn khổ APEC về phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số.
Xác định tầm nhìn cho APEC giai đoạn hậu 2020.